và chúng tôi luôn luôn nhớ vì nếu không có anh thì chúng tôi là không sống tới ngày nay
Đã chuyển về tới Trung ương Cục, cho nên Đài Giải Phóng là cũng phát tin lên. Mà chính cái nhờ cái Đài Giải Phóng phát tin đó, nó rộng rãi hơn với nội dung là nếu tự bắn chúng tôi.

Tình đối với anh Phước, và nhờ anh biết được những người nào mà đã có từng đóng góp trực tiếp thế để cảm ơn giùm chúng tôi. Và chúng tôi luôn luôn nhớ, vì nếu không có anh thì chúng tôi là không sống tới ngày nay. Và chúng tôi giáo dục con cháu mình phải nhớ công ơn đó. Cho nên là nếu không có chúng tôi không sống thì con cháu chúng tôi không có mặt ở trên đời này. Thì nói chung là mình làm với trách nhiệm.
Mình đọc phát thanh cũng như là mình đi làm cách mạng, cũng như là mình đi chiến đấu.
Cái việc này mà mình làm mà được tốt thì có nghĩa là mình hỗ trợ được cho các anh đó là trực tiếp, nhưng mà cho cách mạng được tốt.
Thì cái đó là cái bây giờ không thể nào quên được.
Mình đọc phát thanh cũng như làm cách mạng.
Lời tâm tình của ông Phước có lẽ đã nói thay cho tinh thần và ý thức cống hiến cho cách mạng.
Những người làm báo, những chiến sĩ cách mạng trên mặt trận tư tưởng lúc bấy giờ.
Đồng thời cũng cho thấy sức mạnh của báo chí, sức mạnh của lương tri con người như một vũ khí sắc bén chống kẻ thù.
Nhà báo Mỹ Don Oberdorfer trong tập sách viết về mẫu thân năm 1968 có đoạn.
Có lẽ trận tấn công được tổ chức tốt nhất ở vùng trung tâm thành phố.
trận đánh đại phát thanh là một trận đánh đại phát thanh

Sức quan trọng trong bất kỳ cuộc đảo chính hay nổi dậy nào.
Trong những năm đầu thống nhất đất nước, từ địa chỉ số 3 Nguyễn Đình Chiểu.
Tiếng nói chính nghĩa của chính quyền, của nhân dân Sài Gòn Gia Định bắt đầu làm chủ thành phố của mình.
Đài Phát thanh Sài Gòn Giải Phóng cũng là cái nôi ra đời đài truyền hình Giải Phóng.
nay là Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh.
Trong công cuộc đổi mới và xây dựng đất nước, Đài Phát thanh Sài Gòn Giải phóng.
Với tên gọi chính thức là Đài Tiếng nói Nhân dân thành phố.
Là cơ quan ngôn luận của Đảng, chính quyền và nhân dân thành phố.
Đội ngũ những người làm báo nơi đây từng được tôi rèn trong khói lửa chiến tranh.
Giàu kinh nghiệm và tâm huyết, đã và đang tiếp tục đưa tiếng nói của Đảng đến với nhân dân.
Từ những năm đầu sau giải phóng, khi chiếc radio là một tài sản quý giá.
Của mọi nhà. Thì Đài Tiếng nói Nhân dân thành phố chính là kênh thông tin.
Tuyên truyền chủ lực, khẳng định sự vững mạnh từng ngày của chính quyền cách mạng.
Kêu gọi tinh thần đoàn kết đồng lòng, chung tay xây dựng và phát triển thành phố.
Cùng với báo chí, Đài Tiếng nói Nhân dân thành phố đã tuyên truyền mạnh mẽ.
Sâu rộng đến mọi tầng lớp nhân dân, những thành tựu to lớn trên mọi phương diện.
Kinh tế, xã hội, quốc phòng an ninh và đối ngoại.
Từ tiếng nói của đài, mọi người từ các địa phương trong cả nước.
Đều hình dung được diện mạo một thành phố đang đổi mới, phát triển từng ngày.
Đài Tiếng nói Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã được tặng thưởng.
Huân chương Thành đồng cao quý của Chính phủ Cách mạng lâm thời miền Nam Việt Nam.
Cùng nhiều phần thưởng cao quý khác của Đảng và Nhà nước.
Đồng thời được đề nghị trao tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Thời kỳ chống Mỹ cứu nước.
Đó là niềm tự hào.
Là sự cổ vũ lớn lao để các thế hệ người làm báo nơi đây.
Tiếp tục cống hiến vì sự phát triển của thành phố mang tên Bác.